Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn cho biết, hồi 1 giờ sáng nay, vùng tâm áp thấp ở trong khoảng 18,3 đến 19,3 độ Vĩ Bắc, 106,8 đến 107,8 độ Kinh Đông, trên khu vực phía Nam Vịnh Bắc Bộ.
Nhiều giờ tiếp theo, vùng áp thấp này có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, di chuyển hướng vào vùng biển Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp dịch chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 1 giờ ngày 17 tháng 7, tâm áp thấp nhiệt đới ở trong khoảng 18,2 đến 19,2 độ Vĩ Bắc, 106,5 đến 107,5 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là 40 đến 50 km một giờ.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, ngày hôm nay 16 tháng 7, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông.
Từ ngày hôm nay gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.